Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị toàn quốc tổng kết công tác dân vận.
Và đánh giá kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cùng 63 điểm cầu địa phương.
Năm 2018, công tác dân vận của cả hệ thống chính trị đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng đối ngoại.
Cải thiện và nâng cao đời sống của nhân dân, tham gia giải quyết có hiệu quả hơn.
nguyện vọng hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Gắn với việc đẩy mạnh công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nêu cao trách nhiệm nêu gương của cán bộ.
Đảng viên, nhất là người đứng đầu, cán bộ lãnh đạo quản lý, tăng cường chỉ đạo triển khai.
Năm dân vận chính quyền, tập trung cải cách thủ tục hành chính, nâng cao đạo đức công vụ.
Tiếp dân, đối thoại giải quyết những vấn đề bức xúc nổi cộm trong nhân dân.
Góp phần tạo sự đồng thuận, động viên nhân dân tích cực tham gia thực hiện chủ trương.
Chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần củng cố lòng tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị.
Xây dựng quan hệ mật thiết của Đảng, Nhà nước.
Tuy vậy, công tác dân vận vẫn còn nhiều hạn chế, nhận thức và trách nhiệm lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác dân vận của một số cấp ủy, tổ chức Đảng còn hạn chế.
Chưa coi trọng và đổi mới công tác vận động nhân dân, chưa thực sự lấy lợi ích chính đáng.
Và phát huy quyền làm chủ của nhân dân là mục tiêu, động lực nhằm tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Công tác dân vận của cả hệ thống chính trị chưa đồng bộ.
Chưa thực hiện nghiêm quy chế công tác dân vận của Đảng.
Công tác phối hợp chưa thường xuyên chặt chẽ.
Việc phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị làm công tác dân vận hiệu quả chưa cao.
Một số chính sách chưa có cơ chế để lắng nghe đầy đủ ý kiến nhân dân.
Một số nơi công tác tiếp dân đối thoại hiệu quả chưa cao.
Tình trạng khiếu kiện phức tạp, đông người kéo dài, chưa xử lý rứt điểm.
Hội nghị đã thẳng thắn nêu lên nhiều hạn chế nhằm tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả.
Góp phần tạo sự đồng thuận của nhân dân, phát huy dân chủ, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.